Hàng năm cứ vào dịp tháng 3 âm lịch, người dân Tày Nùng ở Cao Bằng dù ở đâu cũng nô nức trở về quê hương để tham gia lễ hội Thanh Minh.
Đây không chỉ là dịp để người dân trong gia đình sum vầy mà còn là cơ hội để đồng bào các dân tộc thiểu số tỉnh Cao Bằng giao lưu văn hóa.
Năm nay người Tày Nùng ở Cao Bằng được tham dự lễ hội đúng ngày đầu tháng 3.
Cũng là ngày công bố di sản văn hóa phi vật thể quốc gia làng rèn của người Nùng An của xã Phúc Sen, huyện Quảng Uyên, tỉnh Cao Bằng.
Đến nay, lễ hội vẫn giữ được nét sinh hoạt văn hóa truyền thống độc đáo mà không nơi nào có được.
Thì qua cái lễ hội này thì như vậy là được bà con nhân dân các dân tộc trong huyện được giao lưu.
Rồi là được học hỏi nhiều thứ, trong đó có những cái nét bản sắc văn hóa vẫn gìn giữ được.
Với mỗi người đồng bào Tày Nùng của Cao Bằng, đây là dịp tưởng nhớ công ơn ông bà tổ tiên của các thế hệ đi sau.
Ngày Thanh Minh hàng năm cũng tạo điều kiện cho nam nữ thanh niên tự do tìm hiểu.
Bà con nhân dân các địa phương gặp gỡ, trao đổi kinh nghiệm trong cuộc sống.
Và trở thành nét đẹp tâm linh của nhân dân địa phương.
Đồng thời, lễ hội còn mang ý nghĩa cầu mong cho cuộc sống yên lành, mùa màng bội thu.
Vào cái tiết Thanh Minh này là cái dịp mà thời tiết thì trong sáng.
Nó không âm u nữa.
Thế đồng thời là cái dịp mà những người hiện nay đang sống thì nhớ về những cái bậc tổ tiên.
Rồi ông bà cha mẹ đã khuất.
Là cái dịp đó để tiếp tục là có những cái tổ chức cái lễ để tưởng nhớ tới ông bà tổ tiên.
Đây cũng là dịp bảo tồn một số làn điệu dân ca, đưa hoạt động sinh hoạt.
Lao động sản xuất thường ngày của người dân địa phương.
Gắn với quảng bá du lịch.
Nhằm bảo tồn và phát huy các giá trị văn hóa truyền thống của đồng bào dân tộc Nùng.
Xã Phúc Sen và huyện Quảng Uyên nói riêng.
Bảo tồn và phát huy giá trị văn hóa vật thể và phi vật thể của các dân tộc tỉnh Cao Bằng nói chung.